Mỗi bức ảnh là một khoảnh khắc, một câu chuyện với những ý nghĩa khác nhau về không khí của mùa xuân mới trên khắp mọi miền Tổ quốc.
10 tác phẩm lọt vào vòng bình chọn trực tiếp là kết quả của quá trình trao đổi, cân nhắc kỹ lưỡng giữa các thành viên trong ban giám khảo.
Hãy cùng lắng nghe những chia sẻ của họ với những tác phẩm tham dự chủ đề lần này.
Có cái lời khen mà cũng khuyến khích các tác giả, nhiều tác giả trẻ và nhiều tác giả mới cũng biết đến cái cuộc thi này và gửi đến.
Đây là cái điều mà chúng tôi cũng.
Rất là vui.
Tuy nhiên, những người người mới mà gửi đến nhưng mà những hình ảnh thì lại chưa được mới lắm, thì tôi nghĩ là đây là cái nó là một cái điểm yếu của các tác giả gửi dự thi.
Tôi cũng rất mong rằng là các tác giả hãy mạnh dạn chụp bằng cái sự sáng tạo của mình và cái góc nhìn của mình, và cũng đừng có lặp lại hoặc cái cách nhìn của những cái tác phẩm trước.
Tác giả chưa có nhiều cái dụng công để tìm ra những góc mới.
Tìm những cái sáng tạo mới để khai thác. Mà đôi khi nó hình ảnh lặp lại, nó vẫn hình ảnh mà chúng ta quen thuộc, nhìn thấy biết ngay là lễ hội nào và chúng ta không thấy được cái nét mới ở đó.
Vì thế là có thể có những bức ảnh nó bố cục tốt, tạo hình tốt, ánh sáng tốt nhưng mà nó lại không mới.
Và trong nghệ thuật và trong ảnh nói chung với các lĩnh vực khác nói riêng thì rõ ràng thì cái việc mới mẻ là quan trọng.
Yếu tố mới là rất cần thiết.
Có những bức ảnh chụp lễ hội na ná giống nhau, tức là chụp lễ hội A giống lễ hội B, giống lễ hội C. Tức là tất nhiên ở đây có.
chụp tách được ra để thể những cái bản sắc
Đặc biệt, từ các tác phẩm gửi về chương trình trong số tháng này, ban tổ chức, ban giám khảo phối hợp với Hội Nhà báo Việt Nam lựa chọn 40 bức ảnh xuất sắc nhất để triển lãm tại Hội báo Toàn quốc năm 2019, diễn ra từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 3 tại Bảo tàng Hà Nội.
Trong cái hội báo toàn quốc hàng năm ấy, thì có tổ chức rất nhiều cái hoạt động để mà biểu dương lực lượng báo chí, tôn vinh những cái đóng góp của các cơ quan báo chí và các nhà báo.
đặc biệt từ các tác phẩm gửi về chương trình trong số tháng này ban tổ chức ban giám khảo phối hợp với hội báo việt nam lựa chọn bốn mươi bức ảnh xuất sắc nhất để triển lãm tại hội báo toàn quốc năm hai nghìn mười chín diễn ra từ ngày mười năm đến ngày mười bảy tháng ba tại bảo tàng hà nội

Dự cuộc thi rồi. Vâng, và đến với vòng thứ hai, sau khi phân tích bình luận 10 tác phẩm lọt vào vòng bình chọn trực tiếp, các thành viên trong ban giám khảo sẽ chọn ra một tác phẩm đoạt giải ba, một tác phẩm đoạt giải nhì và một tác phẩm đoạt giải nhất.
7 tác phẩm còn lại sẽ được trao giải khuyến khích của chương trình. Và ngay sau đây thì xin mời các thành viên trong tổ thư ký giới thiệu 10 tác phẩm lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Từ những tác phẩm gửi đến dự thi, ban giám khảo đã lựa chọn ra 10 tác phẩm xuất sắc nhất để lọt vào vòng bình chọn. Tác phẩm số 1, Đoàn du khách Israel với lễ hội hương.
Sắc trà xuân vùng chè đặc sản Tân Cương.
Tác giả Huỳnh Mỹ Thuận, thành phố Hồ Chí Minh. Tác phẩm số 3.
Rước Thành Hoàng Làng, tác giả Phạm Ngọc Thạch, Hà Nội. Tác phẩm số 4, Hội xuống đồng, tác giả Ngọc Như Hải.
Tác giả Nguyễn Mạnh Hải, Sơn La. Tác phẩm số 6, Xuân Hạnh Phúc, tác giả Trần Thu Hà, Hà Nội.
Tác phẩm số 7.
Hội Xuân Chùa Bạch Hào.
Tác giả Phạm Quốc Dũng, Hà Nội.
Tác phẩm số 8.
Lễ hội làng Đồng Kỵ.
Tác giả Nguyễn Hồng Nhung, Hà Nội.
Tác phẩm số 9.
Tác giả Ngô Quang Phúc, thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 10.
Mặc áo cho hoa.
Tác giả Lê Hữu Thiết, Đồng Nai.
Vâng, thưa quý vị, chúng ta vừa được xem 10 tác phẩm đã lọt vào vòng bình chọn trực tiếp của cuộc thi.
Và trước khi tìm ra các tác phẩm đoạt giải, tôi xin phép được hỏi giám khảo Trần Bá Dung.
Thưa ông Trần Bá Dung là ông đã tham gia bình chọn làm giám khảo cho nhiều cuộc thi ảnh trong cả nước rồi.
Vậy ông có nhận xét và đánh giá như thế nào về cách chấm và bình ảnh của cuộc thi này?
Trước hết là tôi thấy cái công sức lao động của anh em trong ban sơ khảo cho đến hội đồng giám khảo.
Từ hơn 1.200 bức ảnh của hơn 300 tác giả mà để chọn ra cho được 10 bức ảnh như thế này.
Đấy là một cái quá trình làm việc rất là nghiêm túc, vừa có chất lượng chuyên môn, vừa gắn cả vào đấy là cái sự yêu nghề.
Tôi đánh giá rất cao.
Ban giám khảo thì đã chọn và cũng phân tích rất kỹ.
Từ rất nhiều bức ảnh đưa vào chung khảo và để chọn ra được 10 thì cũng cân nhắc rất nhiều các cái tiêu chí.
Tôi thấy đây là một cách làm việc khoa học.
Thế và đặc biệt nội dung ở đây thì.
Có hai yếu tố mà được mọi người đánh giá rất nhiều, chú ý rất nhiều, đấy là cái sắc xuân.
Nhưng mà yếu tố nữa là trên mọi miền đất nước, trên mọi miền của Tổ quốc.
Và kết quả của 10 bức ảnh tôi thấy đã nói lên được đúng cái điều đấy.
Vâng, xin cảm ơn giám khảo Trần Bá Dung.
Chính những điều mà giám khảo vừa chia sẻ cũng sẽ là một cái động lực để giúp chúng tôi ngày một hoàn thiện chương trình hơn nữa.
Để đem đến một cuộc thi bổ ích và hấp dẫn dành cho các khán giả.
Xin được hỏi nhà báo Vũ Anh Tuấn, đối với 10 tác phẩm lần này thì có thể hiện được sắc thái của mùa xuân hay không?
Và đối với anh thì anh ấn tượng với những tác phẩm nào trong top 10 lần này ạ?
Cái sắc thái của mùa xuân nó cô đọng trong 10 tác phẩm đó.
Và nhưng đồng thời nữa nó cũng hội đủ được cả những đầy đủ được tất cả những lĩnh vực và cả vùng miền nữa.
Cho nên cái không khí và cái sắc xuân trong những tác phẩm lần này chúng tôi đánh giá cao.
Thì mỗi một cái bức ảnh trong cái top 10 này đều có một cái vẻ riêng.
Có những bức ảnh thì có thể là chụp.
Những em bé đang vui chơi với quả bóng bay cũng rất là dung dị.
Hay là những hình ảnh mà cái lễ hội đầu xuân.
Hay là những bức ảnh mà có những cái lao động sản xuất như ngày hội xuống đồng.
Thì đều là những bức ảnh mà nó cũng vừa bám sát được chủ đề.
Nhưng đồng thời nữa là đó là những bức ảnh cũng là cái góc nhìn tốt.
Xin được hỏi nhà báo Hồng Vĩnh, bản thân anh thì anh ấn tượng với tác phẩm nào nhất trong 10 tác phẩm ảnh này?
Chúng tôi đều đánh giá cao.
Những cái tác phẩm đã ghi nhận được những khoảnh khắc mà những khoảnh khắc đó nó chỉ diễn ra trong mùa xuân thôi.
Tết đến xuân về thì ở trên đất nước Việt Nam ta thì bạn biết rồi là rất là nhiều hình thái.
Các cái sắc xuân nó không chỉ thể hiện ở cây lá cành mà nó chính là ở những cái hoạt động của con người.
Và đặc biệt là Tết cổ truyền của Việt Nam ta.
Như một tác phẩm có một khoảnh khắc mà một người phụ nữ chị phi xuống nước bay.
Mà cái khoảnh khắc tác giả chụp thì đúng lúc chị Cảnh đang là là trên mặt nước.
Để bắt một con vịt ở một cái lễ hội trông khá thú vị và tôi cũng ấn tượng cái bức ảnh đó.
Cảm ơn nhà báo Hùng Vĩnh.
Thưa nhà báo Việt Văn, từ hơn 1.200 tác phẩm mà để lựa chọn ra 10 tác phẩm lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Đó là một điều khó khăn và cũng là dành rất nhiều thời gian đến ban giám khảo.
Vậy thì anh có thể cho biết sâu hơn một chút nữa về những ý kiến của ban giám khảo và của riêng anh về 10 tác phẩm lần này ạ?
Khi lựa chọn 10 tác phẩm này, chúng tôi thể hiện rõ chủ đề.
Tức là sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc. Vì thế hình ảnh là có thể ở cả miền đồng bằng, cả miền núi, ở cả phía Nam, phía Bắc.
Và những ảnh đó các bạn có thể đấy là lưu ý rằng những hình ảnh nó đa phần là những ảnh toàn cảnh và trung cảnh, ít ảnh cận cảnh.
Có những ảnh là mang tính khoảnh khắc như là anh Vĩnh nói, tôi đồng ý với anh Vĩnh.
Hay là những ảnh mang tính giản dựng và nhìn chung là thể hiện được cái sự tâm huyết cố gắng của tác giả như nhà báo Dung nói.
Thế nhưng mà theo tôi thì chúng tôi mong muốn rằng tìm thêm được những cái sắc xuân giá như ở xuất hiện ở những cái nơi khác.
Tôi nói ví dụ như là đôi khi ở một xóm trọ nghèo công nhân, của những người lao động nghèo mà có thể không có điều kiện về quê ăn Tết.
Có thể cái sự sắc xuân xuất hiện ở trong những cái hoàn cảnh, những cái tổ chức cá nhân đóng góp xã hội từ thiện.
Đem lại cái niềm vui cho những người nghèo không có Tết, hay là những người làm việc thông qua giao thừa, những cái người đấy thì chúng tôi mong muốn là giá như có thêm những cảnh đấy thì phong phú hơn.
Bởi vì chúng ta không chỉ có những cái hình ảnh bề nổi về lễ hội.
Vì cái xuân ở đây hiểu theo nghĩa nó là vừa là niềm vui, vừa niềm hy vọng, là sự khởi đầu mới.
Mùa xuân là một sự khởi đầu mới.
đối với tôi thì quan trọng nhất là tất cả những cái nét mạng cảm xúc của tôi
Ngoài cái việc đúng chủ đề ra, cái tốt ra thì cái cảm xúc là quan trọng, bởi vì bức ảnh phải rung cảm.
Tôi đã từng xem những bức ảnh mà rất chuẩn về mặt kỹ thuật, hoàn hảo về bố cục, về tạo hình nhưng lại không xúc động.
Bởi có lẽ vì cái tác giả chụp cũng chưa truyền được cái cảm xúc cho người xem.
Thì đối với tôi cảm xúc là quan trọng nhất.
Liệu rằng những bức ảnh này người ta có những cái tác giả gửi đến dự thi có xử lý về hậu kỳ hay không ạ?
Thật ra một bức ảnh mà muốn trở thành tác phẩm tốt thì đều phải xử lý hậu kỳ cả.
Vấn đề là cái gì liều lượng xử lý cho nó hợp lý không, nó có quá tay không hay là nó vừa phải.
Thì tôi thấy rằng nhiều bức ảnh ở đây nó tương đối là xử lý, tương đối nhìn chung là xử lý vừa phải về mặt hậu kỳ.
Tức là ánh sáng không bị, tức là về mặt màu sắc không bị kích động, kích quá lên, làm cho nó quá rực rỡ.
Tất nhiên có ảnh có bị nhưng mà nói chung không quá nhiều, một vài bức ảnh thôi.
Và có những bức ảnh thì tất nhiên có những bức ảnh khác thì tôi cảm giác là về kỹ thuật thì chưa tốt lắm.
Vì thế tôi muốn kết nối một tác giả là tác giả Nguyễn Mạnh Hải ở Sơn La với bức ảnh Vui Xuân.
Để hỏi thêm anh một chút về mặt kỹ thuật bức ảnh ấy.
Vâng, xin cảm ơn anh Việt Văn cũng như là các thành viên ban giám khảo.
Và ngay sau đây xin mời tổ thư ký hãy giúp chúng tôi kết nối với tác giả Nguyễn Mạnh Hải ở Sơn La. Alo, có phải tác giả Nguyễn Mạnh Hải ở Sơn La?
tôi muốn hỏi một chút là bức ảnh này anh chụp ở trong cái lễ hội người mông là lễ hội nào
và thứ hai tôi muốn hỏi một chút là cái vấn đề ở đây anh chụp bằng khẩu độ cấp độ anh còn nhớ cái bức ảnh này không ạ

Đề ở đây anh chụp bằng khẩu độ, cấp độ, anh còn nhớ cái bức ảnh này không ạ?
Tôi cảm giác là bức ảnh này anh chụp tốc độ nó bị cao quá.
Tức là rõ ràng cái độ chuyển động của cái vòng xoay đôi khi không có điểm nhòe.
Giá như bức ảnh này anh sử dụng khẩu độ tốt hơn, tốc độ tốt hơn thì rõ ràng nó tạo ra một cảm giác chuyển động.
Thành ra bức ảnh này trông là chuyển động nhưng lại là không chuyển động.

thì thực ra là nó không tạo ra được cái cảm xúc cái cảm giác mà mình đang chuyển động khi mà người ta đang nhảy

và rõ ràng bức ảnh này cũng là một bức ảnh rất là có chất lượng
Tuy nhiên chỉ có một chút lỗi nào đó thôi.
Thành viên ban giám khảo chúng ta thì chắc chắn là rất là khó tính và rất là kỹ.
Trong cái vấn đề mà lựa chọn những bức ảnh.
Xứng đáng để lọt vào top 10 của chương trình ngày hôm nay.
Vừa rồi chúng ta đã được lắng nghe cuộc trao đổi hết sức thú vị giữa giám khảo Việt Văn và tác giả.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng phân tích kỹ hơn, cụ thể hơn về 10 tác phẩm ảnh này.
Vâng, thưa giám khảo Trần Bá Dung, chắc hẳn rằng là trong 10 tác phẩm này thì giám khảo cũng sẽ có ấn tượng với một vài tác phẩm nào đó đúng không ạ?
Trước hết là tôi cũng giống như các giám khảo, tôi chọn được 10 bức ảnh này chúng tôi đều thích cả.
Nhưng mà trong đấy thì có cái bức ảnh mà tôi.
Rất thích. Đấy là bức ảnh Xuống Đồng.
Sở dĩ tôi thích bởi vì trước hết là một cái sinh hoạt đầu xuân và đây là một cái lễ hội xuống đồng.
Tôi rất thích. Mình là con nhà nông thì nhìn những cái ảnh này rất thích.
Nó vừa là vui, nó vừa là có cái gì đó rất là mới, vừa là cái hào hứng, đúng không ạ? Nhưng là vừa phản ánh được cái sinh hoạt truyền thống của cái người nông dân của chúng ta.
Đúng là 10 bức ảnh này có đại diện cho cả từ thành phố đến miền núi xa xôi.
Đều có những hình ảnh của các đại diện cho các vùng miền.
Nhưng thực sự là để chọn ra 10 bức này thì ban giám khảo chúng tôi có một buổi làm việc.
Nó là hết sức tập trung và có những nhiều ý kiến tranh luận.
Có nên đưa vào hay không khi một bức khách du lịch đến với đồi chè của Việt Nam.
Rất nhiều người bảo là ảnh này bình thường thôi, ảnh kỷ niệm du lịch, khách đến xem có gì đâu.
Nhưng với chúng tôi.
Chẳng hạn thì tôi đánh giá là đây là một nét mới, một nét khi Tết của Việt Nam ấy, thì khách du lịch đã đến với Việt Nam mình trong cái dịp Tết.
Và cái cây chè, cái trà Việt Nam thì bây giờ nó là một trong những cái ba cái vùng vùng trà nổi tiếng ở trên thế giới.
Thì Việt Nam mình là một trong ba vùng trà đó.
Thì giới thiệu quảng bá ra được khách nước ngoài mà người ta đến vào dịp xuân. Dịp xuân là dịp những cây trà nó trổ bông, những cái búp non.
Khách Tây rất là thích thú.
Thế là nếu mà quan sát cái kỹ bức ảnh thì tôi lại bảo bức này vào được chẳng hạn thế.
Đấy là một trong những cái thứ mà giám khảo để quyết đưa vào là chúng tôi số phiếu nhiều hơn chẳng hạn đấy, để đưa được vào.
Trường hợp đấy là một.
Hoặc là có những cái khoảnh khắc mà tôi cũng lăn tăn mãi và đi tìm mãi giống như anh Việt Văn.
Sao mà trong rất nhiều tác phẩm tác giả gửi đến mà nó lại thiếu bóng dáng của những góc xuân, góc xuân đầm ấm, góc xuân sum họp gia đình.
Hoặc là những nơi công trường khi Việt Nam ta đang vào đất nước đổi mới, đang xây dựng nhiều như này.
Thì những trên công trường lớn, những cái góc xuân đấy không ít ít được xuất hiện trong những tác phẩm của các tác giả gửi đến.
Cho nên là ban giám khảo của tôi cũng phân vân, cũng có chút gọi là chưa thỏa mãn.
Vâng, cảm ơn các thành viên ban giám khảo với những ý kiến vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn, vào mỗi dịp Tết đến xuân về thì làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam lại trở thành một điểm đến hấp dẫn.
Dành cho du khách đến khám phá, tìm hiểu.
Và ghi lại những hình ảnh đa sắc màu của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Quý vị thân mến, những nét đẹp, những nét đặc sắc trong văn hóa truyền thống.
Phong tục đón Tết cổ truyền của đồng bào các dân tộc Việt Nam chúng ta.
Đó là những cái trải nghiệm thú vị cho du khách trong những ngày đầu xuân tại ngôi nhà chung.
Và mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một phóng sự ngắn về ngày hội Sắc Xuân trên mọi miền Tổ quốc.
Nơi bảo tồn, gìn giữ các giá trị văn hóa truyền thống các dân tộc Việt Nam. Làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam được xem là một điểm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lại muốn được khám phá không gian vùng cao tươi đẹp, anh Huy lựa chọn ngôi nhà chung làm điểm đến cho chuyến du xuân đầu năm của gia đình và bạn bè.
Đến đây nhưng mà cũng đã nghe các bạn bè rồi là giới thiệu là đây là có những cái chỗ làng văn hóa dân tộc thì có những cái khung cảnh rất là đẹp để có thể là khai thác ảnh. Thì qua đây từ nãy giờ thì tôi cũng có chụp một vài các cái vị trí ở một số làng văn hóa. Thì thứ nhất là nó có những cái điểm nét đặc trưng của các dân tộc là mình có thể khai thác, đấy là những cái rất thú vị. Thứ hai là đấy không gian nó rất rộng rãi nên là những cái hậu cảnh cũng như là thiên nhiên là mình cũng có thể khai thác vào trong hình rất là đẹp. Không chỉ được tham gia các trò chơi dân gian, tham gia trải nghiệm phong tục tập quán của cộng đồng các dân tộc anh em.
Du khách đến đây còn được khám phá không gian đậm màu sắc văn hóa kéo dài từ Bắc vào Nam.
Với các điệu dân vũ truyền thống trước cánh đồng hoa tam giác mạch.
Cho đến không gian đậm nét văn hóa của đồng bào Tây Nguyên.
Dù ở không gian nào, du khách cũng đều có cơ hội được hòa trong không khí của ngày xuân.

Không gian văn hóa để tạo ra một cái sinh cảnh phong phú đầu xuân.
Tôi thích nhất đấy là được hòa mình với cả không khí của các dân tộc.
Tức là không nhất thiết là phải rất là đẹp, nhưng mà vào cái bếp lửa là tôi cảm giác như là ấm áp.
Và thực sự là được sống trong cái không khí của người dân tộc.
Thế còn ở đây là đương nhiên là cái cảnh mà có hoa tươi, có cây và có cái không khí trong lành là tôi đặc biệt thích.
Không còn là điểm đến xa lạ, ngày hội sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc tại ngôi nhà chung đã.
Một không gian tràn ngập sắc xuân đến đông đảo du khách về cảnh sắc con người khi Tết đến xuân về.
Qua đó gửi gắm ước muốn về cuộc sống bình an, hạnh phúc.
Với chương trình, trên tay ban giám khảo lúc này là các phiếu bình chọn và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đi tìm giải đầu tiên của cuộc thi lần này, đó chính là giải ba. Chúng tôi sẽ lần lượt đọc tên 10 tác phẩm. Các giám khảo sẽ quyết định giơ phiếu hoặc không giơ phiếu với từng tác phẩm.
Mỗi giám khảo sẽ có quyền giơ phiếu bình chọn cho 5 tác phẩm thôi ạ.
Và tác phẩm nào đạt 3 sự đồng thuận trở lên sẽ giành giải ba của chương trình.
Và ngay bây giờ tôi xin phép được đọc tác phẩm đầu tiên, tác phẩm Đoàn du khách Israel với lễ hội hương sắc trà xuân vùng chè đặc sản Tân Cương của tác giả Thanh Huyền đến từ Thái Nguyên.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo cùng cho sự bình chọn của mình.
Đến với tác phẩm tiếp theo, Tuổi thơ hòn đất của tác giả Huỳnh Mỹ Thuận đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Một sự lựa chọn đầu tiên của giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Tuy nhiên vẫn chưa đủ. Vẫn chưa đủ, vâng ạ.
Tác phẩm Rước Thành Hoàng Làng của tác giả Phạm Ngọc Thạch đến từ Hà Nội.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Một sự bình chọn từ giám khảo Việt Văn.
Vâng, tuy nhiên thì tác phẩm này cũng chưa đủ điều kiện để đoạt giải ba.
Chúng ta đến với tác phẩm Hội xuống đồng của tác giả Ngọc Như Hải đến từ Thái Nguyên.
Một tác phẩm đã nhận được rất nhiều sự nhận xét cũng như rất nhiều ý kiến của thành viên ban giám khảo trong phần vừa rồi ạ.
Tuy nhiên trong vòng giải ba này thì lại chưa được sự bình chọn nào của các thành viên trong ban giám khảo.
có lẽ là họ sẽ dành cho tác phẩm này một giải thưởng cao hơn

Đến với tác phẩm Vui Xuân của tác giả Nguyễn Mạnh Hải đến từ Sơn La.
Cũng chưa có sự lựa chọn nào. Vâng.
Tác phẩm tiếp theo, Xuân Hạnh Phúc của tác giả Trần Thu Hà đến từ Hà Nội.
Một sự lựa chọn của giám khảo Hồng Vĩnh.
Hai sự lựa chọn của giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Có lẽ chúng ta nên dành.
có lẽ chúng ta nên dành một chút thời gian nữa cho thành viên trong ban giám khảo
Tôi thấy rằng là giám khảo Bà Dung của chúng ta.
Đúng là một giám khảo hơi khó tính đúng không ạ?
Từ đầu đến giờ tôi chưa thấy giám khảo Bảo Dung.
Giơ phiếu bình chọn cho một tác phẩm nào.
Có lẽ là giám khảo chúng ta sẽ dành cái sự lựa chọn.
Cũng như là phân tích kỹ hơn cho những tác phẩm sau, đúng không anh?
Tác phẩm tiếp theo Hội Xuân Chùa Bạch Hào.
Của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Cũng đến từ Hà Nội.
Ngay lập tức đã có 3 sự bình chọn.
Từ giám khảo Bá Dung, Việt Văn.
Điều đó đồng nghĩa với tác phẩm Hội Xuân Chùa Bạch Hào.
Của tác giả Phạm Quốc Dũng.
Đến từ Hà Nội đã đoạt giải ba của chương trình.
Xin cảm ơn các thành viên ban giám khảo.
Xin hỏi giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Anh là người duy nhất trong ban giám khảo.
Không lựa chọn tác phẩm này đoạt giải ba.
Vậy thì anh có thể cho biết cái lý do của mình vì sao ạ?
Tôi muốn dành cho cái giải cao hơn.
Vì đây là bức ảnh mà.
Chụp về cái không khí cái hội xuân.
Rất là bình dị.
Ở cái quê hương đồng bằng Bắc Bộ.
Thứ hai nữa là.
Cái hình ảnh rất động.
Bức ảnh ấy chụp mới bắt được có khoảnh khắc.
Cái chất nhiếp ảnh rất tốt.
Bức ảnh mà nó thích nhất.
Ví dụ như là con vịt nó đang bơi.
Và cái đang đạp cánh.
Nó đang thoát khỏi cái người phụ nữ mà.
Nhưng người phụ nữ cũng phải ở dưới nước cơ.
Thì nó giữ cái tính quyết liệt của bức ảnh.
Nó sẽ cao hơn.
Các thành viên giám khảo lựa chọn vào cái giải ba.
Tôi nghĩ là cũng là hợp lý.
Cho nên thì tôi cũng.
Thôi không phải bỏ phiếu lần nữa.
Vâng, rõ ràng là nhận xét vừa rồi.
Của giám khảo Vũ Anh Tuấn.
Cũng cho ta thấy được là.
Cách sự đồng thuận đúng không ạ?
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Để lựa chọn ra tác phẩm đoạt giải ba.
Thưa quý vị, như vậy là.
Giải ba của chương trình.
Đã được xác định và hiện nay chúng ta.
Còn 9 tác phẩm ảnh nữa.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ đi tìm.
Chủ nhân của hạng mục tiếp theo.
Giải nhì của cuộc thi.
vâng và chúng ta sẽ đi tìm chủ nhân của hạng mục tiếp theo
Với giải thưởng này thì mỗi thành viên ban giám khảo.
Có tối đa hai lần được giơ phiếu.
Và tác phẩm nào phải đạt từ.
Sự bình chọn trở lên sẽ là.
Đoạt giải nhì của chương trình. Và sau đây.
Tôi xin đọc tác phẩm đầu tiên, tác phẩm.
Đoàn du khách Israel với.
Lễ hội Hương sắc trà xuân vùng chè.
Đặc sản Tân Cương của tác giả.
Thanh Huyền đến từ Thái Nguyên.
Xin mời các thành viên ban giám khảo.
Giám khảo Hồng Vĩnh, giám khảo Việt Văn.
Tuy nhiên bức ảnh này cũng.
Chưa đủ tiêu chí.
Giám khảo Hồng Vĩnh và giám khảo Việt Văn.
Chỉ còn một lần giơ phiếu cho tác phẩm.
Đoạt giải nhì.
Tác phẩm tiếp theo, Tuổi thơ hòn đất.
Của tác giả Huỳnh Mỹ Thuận.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Xin mời các thành viên trong ban giám khảo.
Tác phẩm Rước Thành Hoàng Làng.
Của tác giả Phạm Ngọc Thạch.
Đến từ Hà Nội.
Xin mời các thành viên ban giám khảo.
Cho sự bình chọn của mình ạ.
Chúng ta vẫn chưa có.
Phiếu nào cho tác phẩm này.
Tác phẩm tiếp theo, Hội xuống đồng.
Của tác giả Ngọc Như Hải.
Đến từ Thái Nguyên.
xin mời các thành viên ban giám khảo bình chọn
Đến với tác phẩm Vui Xuân.
Của tác giả.
đến từ sơn la
những cái nhíu mày lắc đầu
Từ Sơn La.
Những cái nhíu mày lắc đầu của thành viên giám khảo. Rõ ràng.
Các vòng sâu hơn.
Thì cái sự lựa chọn của các thành viên.
Cho ban giám khảo phải cẩn trọng hơn nữa.
Vì cái sự lựa chọn này.
Chỉ có rất là ít thôi.
mỗi thành viên trong ban giám khảo
Chỉ có hai lần giơ phiếu thôi.
Và tôi nghĩ là cái sự cân nhắc.
Cân nhắc kỹ lưỡng hơn, vâng. Kỹ lưỡng hơn của các thành viên trong ban giám khảo. Vâng.
Tác phẩm tiếp theo.
Xuân Hạnh Phúc của tác giả Trần Thu Hà.
Để.
một phiếu từ giám khảo bá dung
Một phiếu từ giám khảo Bá Dung.
Đến với tác phẩm tiếp theo.
Lễ hội làng Đồng Kỵ.
Của tác giả Nguyễn Hồng Nhung.
Đến từ Hà.
Đến với tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm Giao thừa.
Của tác giả Ngô Quang Phúc.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay lập tức.
Là ba sự bình chọn từ giám khảo.
Hồng Vĩnh, Vũ Anh Tuấn và giám khảo.
Cảm ơn các thành viên giám khảo.
Và điều đó đồng nghĩa với tác phẩm Giao Thừa.
Của tác giả Ngô Công Phúc đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đoạt giải nhì của chương trình.
Xin hỏi giám khảo Việt Văn.
Một thành viên duy nhất trong ban giám khảo.
Không lựa chọn cho bức ảnh này đoạt giải nhì.
Anh có nhận xét gì sâu hơn về bức ảnh này không ạ?
Như tôi đã nói là bức ảnh này.
Là bức ảnh về mặt kỹ thuật rất là tốt.
Rõ ràng là một cái chụp.
Hoa không phải dễ, rất là khó.
Tác giả lên là không khí của cái một sắc xuân.
Không khí của một cái thành phố trẻ năng động.
Tuy nhiên là có một cái tôi nói lại là.
Cái bức ảnh này làm cho tôi cảm giác là nó không mới.
Bởi vì năm nào cái giao thừa cũng như thế.
Thì chúng ta tôi cần tôi cảm giác.
Tôi thích một cái ảnh cận hơn, một cái bức ảnh mà đứng thấp.
Tác giả đứng ở dưới trục và thấy được.
một cái gương mặt có thể là một cái gương mặt háo hức
Nhìn pháo hoa một cái gì đó nó vui hơn cả gia đình thì càng hay.
Không thể một gương mặt đứa trẻ con hoặc là một.

Đến của con người. Thì xuân trong lòng người cũng như là đấy, thì tôi thích cái ảnh.
Như thế hơn. Vâng, cảm ơn giám khảo Việt Văn. Như vậy tác giả.
Ngô Quang Phúc với tác phẩm Giao Thừa.
Đã đoạt giải nhì của cuộc thi.
Xin được chúc mừng tác giả.
Thưa quý vị và các bạn, chụp ảnh đã trở thành.
Một trào lưu trong xã hội hiện nay.
Nó thu hút tất cả mọi người, mọi đối tượng.
Tham gia, chỉ cần một chiếc máy ảnh.
Hay một chiếc điện thoại có chức năng chụp ảnh.
Là chúng ta đã có thể thỏa mãn.
Đam mê của mình. Nếu bạn đã có.
Kinh nghiệm và muốn trang bị một chiếc máy ảnh.
Chuyên nghiệp tầm trung thì mới đây.
Canon đã cho ra mắt chiếc EOS.
P, dòng máy ảnh không gương lật.
Full frame, phản xạ ống.
Kính đơn hướng đến số đông người dùng.
Và đây là mẫu ảnh máy ảnh.
Full frame nhỏ nhất trong lịch sử của Canon.
Tiếp nối thành công.
Trong việc phát triển dòng máy ảnh không gương lật.
Có thể thay đổi được ống kính.
Vừa qua, Canon đã cho ra mắt chiếc.
Máy ảnh EOS RP nhỏ gọn.
Hướng tới người dùng phổ thông.
Nhưng vẫn được trang bị cảm biến full frame.
Với độ phân giải của ảnh là.
Tốc độ chụp liên tiếp 5 hình trên giây.
Và khả năng quay phim 4K.
Cảm nhận của em khi cầm.
Trên tay chiếc máy này em thấy.
Nhẹ nhẹ cầm.
Gọn gàng, thiết kế nhỏ.
Em nghĩ là máy này.
Phù hợp với cả việc mang đi du lịch.
Nghĩ là không chỉ là nhu cầu du lịch đâu.
Mà nó còn mở rộng ra nữa, như kiểu các nhu cầu.
Đêm đi cà phê cà pháo bạn bè này.
Mang đến văn phòng, chụp sinh nhật.
Con cái. Anh nghĩ là.
Cái nhu cầu nó được mở rộng ra rất là nhiều.
Rất thích cái chiếc máy này, đấy là tính năng.
Lấy nét vào mắt khi em chụp ảnh chân dung.
Thì tính năng này nó sẽ.
Nhận diện khuôn mặt, lấy nét vào mắt.
Rất nhanh và chính xác.
Trong những điểm mà anh thích ở chiếc máy.
Này, đấy là viewfinder của nó.
Bởi vì đôi lúc mà.
Anh đi chụp ở ngoài trong điều kiện.
Nắng gắt thì rất là khó để nhìn thấy màn hình của nó.
Ở đây nó như một chiếc màn hình.
Thứ hai của anh khi anh nhìn vào đây.
Thì tất cả thông số của nó.
Bức ảnh của anh nó hiện hết trên này luôn rồi.
Anh gần như là không phải bị ảnh hưởng.
Bởi yếu tố thời tiết nữa.
EOS RP có giá bán.
Khoảng 30 triệu đồng đối với riêng.
Thân máy và khoảng 50 triệu đồng.
Khi trang bị thêm ống kính RF 24 105mm f4L. Xin quay trở lại với chương trình, thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì chúng ta đã đi đến chặng cuối của chương trình rồi. Và sau khi đã có kết quả của giải nhì và giải ba thì chúng ta còn lại 8 tác phẩm.
Nhất của chương trình thì chắc chắn các thành viên trong ban giám khảo.
Sẽ phải suy tính kỹ càng hơn.
Vì với hạng mục này thì mỗi thành viên trong ban giám khảo.
Chỉ được quyền giơ phiếu một lần.
Duy nhất mà thôi ạ. Và để trở thành.
Quán quân của cuộc thi này thì.
Tác phẩm ảnh phải đạt đủ 4 phiếu bình chọn.
Và ngay sau đây.
Chúng tôi xin phép được đọc tên.
Tác phẩm đầu tiên.
Tác phẩm Đoàn du khách Israel.
Với lễ hội hương sắc trà xuân vùng.
Chè đặc sản Tân Cương của.
Tác giả Thanh Huyền đến từ Thái Nguyên.
xin mời các bạn
Xin mời sự bình chọn của thành viên ban giám khảo.
Đến với tác phẩm tiếp theo.
Tuổi thơ hòn đất của tác giả Huỳnh Mỹ Thuận.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm Rước Thành Hoàng Làng.
Của tác giả Phạm Ngọc Thạch.
Đến từ Hà Nội.
À, tôi nghĩ là.
Chúng ta nên để cho các thành viên.
Cho ban giám khảo. Có thêm một chút thời gian.
Suy nghĩ lựa chọn cho tác phẩm này không ạ?
Theo tôi đây là một cái tác phẩm rất là hay.
Rất là độc đáo, mặc dù.
Năm nào cũng vậy, chúng ta đã nhìn thấy.
Hình ảnh này rất là nhiều rồi, đúng không ạ? Vâng.
Tuy nhiên thì đây cũng là một nét đẹp.
Không thể thiếu trong các lễ hội.
Đầu xuân của nước ta.
Sắc xuân trên mọi miền Tổ quốc thì đúng như.
Ban giám khảo chúng ta nói là.
Có trải dài từ Bắc vào Nam.
Từ miền xuôi đến miền ngược, đúng không ạ?
Vì thế cho ban giám khảo chúng ta sẽ phải cân nhắc.
Thật là kỹ cho tác phẩm đoạt giải nhất.
Đến với tác phẩm tiếp theo.
Tác phẩm Hội xuống đồng của tác giả.
Ngọc Như Hải đến từ Thái Nguyên.
Vâng. Chúng ta có 3 sự lựa chọn.
Và sự lựa chọn cuối cùng.
Đến từ giám khảo Việt Văn.
Điều đó đồng nghĩa với tác phẩm.
Hội xuống đồng của tác giả Ngọc Như Hải.
Đến từ Thái Nguyên đã đoạt giải quán quân.
Của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
số tháng hai năm hai nghìn mười chín
Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng.
Và chúng ta có thể nói một cái từ.
Cân não của các thành viên ban giám khảo về tác phẩm này.
Thì tôi xin được hỏi giám khảo Bá Dung.
Ông có thể cho biết ý kiến của mình một chút.
Về tác phẩm đoạt giải nhất ạ.
Việc bỏ phiếu của tôi vừa rồi chỉ là một sự khẳng định thôi.
Chứ còn cũng không phát biểu gì thêm.
Tôi thích tác phẩm này.
Như tôi nói ban đầu là không phải tác phẩm nào tôi cũng thích hết. Nhưng đây là một tác phẩm nó vừa được.
Cả về mặt chủ đề nội dung.
Được cả về mặt bố cục.
Cũng như ánh sáng.
Tuy nhiên thì anh Việt Văn đã có.
Nêu một vài điểm thì tôi cũng nhất trí thôi.
Nhưng mà trong khuôn khổ của những tác phẩm.
Được vào chung khảo thì đây tác phẩm tôi đánh giá.
Cá nhân tôi đánh giá là hay.
Và tôi đã bỏ phiếu cho nó được.
Cảm ơn chia sẻ vừa rồi.
Xin phép được hỏi.
Giám khảo Việt Văn.
Rõ ràng là.
Các thành viên trong ban giám khảo đều lựa chọn.
Tác phẩm ảnh này đoạt giải nhất.
Của chương trình.
Nhưng đối với bản thân anh thì.
Anh có điểm nào đó không ưng?
Với cái tác phẩm này không?
Thực ra thì có thể tôi hơi cầu toàn khó tính một chút.
Rõ ràng là khi mà anh Dung nói rất là đúng đấy.
Cái bức ảnh này là bức ảnh nó có tính chất là.
Nó gắn được với chủ đề.
Đồng thời nhìn chung thì nó tương đối nó.
Về tạo hình bố cục là tốt, nó lên được không khí.
Của kết hợp một cái lễ hội nông nghiệp ở trong cái thành phố đô thị.
Ta kết hợp được giữa cái.
Cái truyền thống và hiện đại ở trong một cái.
Và cái nét đặc trưng của Việt Nam là xã hội nông nghiệp là tốt.
Tuy nhiên tôi nói rồi là góc máy hơi bị.
Là lệch một tí, góc máy nó không thẳng lắm.
Thứ hai là tôi cảm giác rằng tác giả.
Vẫn bị độ nét căng quá, tức là nó không.
Tạo được điểm nhấn nhìn chung rất ít toàn cảnh.
Rất là khó. Vì thế làm sao tạo.
Điểm nhấn trong ảnh rất khó. Tác giả có lẽ tôi nghĩ rằng.
Chụp rất là nhiều hơn nữa, chụp rất là nhiều.
Và lựa chọn và liên tục chụp.
Bởi vì mỗi lần chụp ảnh là lần rút kinh nghiệm.
Cảm ơn anh Việt Văn.
Còn anh Hùng Vĩnh thì sao? Anh có thể cho biết một chút.
Lý do của mình. Và.
Cảm nhận của mình về bức ảnh này ạ?
Tôi cũng đồng ý với cả.
Nhận xét của giám khảo Việt Văn.
Về kỹ thuật của bức ảnh này.
Với tôi thì bức ảnh này.
Nó mang màu sắc của.
Mùa xuân từ xa xưa rồi.
Truyền thống của đất nước ta là.
Cứ mùa xuân về thì là ở các vùng nông thôn.
Người ta có lễ hội xuống đồng.
Một cái nước về.
Nông nghiệp lúa nước như chúng ta thì.
Cái ý nghĩa của cái việc này nó rất lớn.
Cho nên là nhìn cái bức ảnh.
Là đã thấy thân quen gần gần gũi rồi.
Nhưng mà ở đây cái bức ảnh.
Tại sao tôi chọn rồi nó?
Mang màu sắc mới của thời đại.
Một cách xuống đồng bằng máy.
Những con ngựa, những cái máy cày đi xuống đồng.
Và nó thể hiện được sắc xuân.
Khi mà rất là đông người.
Ở trong một cái lễ hội đứng.
Tác giả đã có một cái góc mà bay từ trên cao.
Tôi đánh giá bức này.
Hơn các bức khác bởi vì.
Nó mang vừa ý nghĩa.
Của truyền thống dân tộc.
Vừa một cái nét xuân mới.
Một cái nét xuân thúc giục mọi người lao động sản xuất.
Nên với tôi bức ảnh này.
Nó vượt trội trong 10 bước kia.
Cảm ơn giám khảo Hồng Vĩnh.
Xin phép được hỏi giám khảo Anh Tuấn.
Với một người đang cầm máy thì.
Gặp một cái lễ hội như thế này.
một cái tình huống như thế này
Thì anh sẽ chụp ở một góc máy nào?
Cá nhân anh.
Phải nói là đây là bức ảnh.
Được sự đồng thuận cao.
Của toàn bộ thành viên giám khảo.
Để đoạt vào giải nhất.
Nói về bức ảnh, riêng về bức ảnh này.
Cá nhân thì tôi thì ngoài cái chuyện công tác.
Hôm nay ngồi ở đây.
Vừa là ở cương vị là thẩm định.
Nhưng đồng thời.
Tôi cũng là nhà nhiếp ảnh.
Và tôi cũng hay đi chụp ảnh.
Thì nếu mà để mà chụp.
Chắc tôi nghĩ là tôi cũng chỉ chụp ở góc độ này thôi.
Đây là cú bấm máy từ trên cao xuống.
Để mà thấy được.
Mặc dù bức ảnh trông cảm giác là dàn trải.
Nhưng mà thấy cái không gian nó rộng lớn.
Đồng thời nữa là.
Chỉ có cái không khí ngày xuân.
Xuống đồng đầu xuân.
Ngày hội đầu xuân thì mới có đông người như này.
Chứ còn những ngày hôm ra ngoài đồng.
Ra cánh đồng thì chắc là chỉ.
Cũng chỉ có một vài cái máy cày thôi.
Thì tôi nghĩ đây là bức ảnh mà chụp về.
Cái không khí lễ hội đầu xuân.
Là rất tốt, vừa phần là.
Bức ảnh nó cũng bám sát về chủ đề.
Ngoài cái bố cục ra là cái con đường.
Làng như là.
Hiện giờ chúng ta xây dựng cái phong trào.
Nông thôn mới, cái đường làng.
Trông cũng sạch đẹp, khang trang.
Và những cái mái nhà đằng xa.
Để thấy được cái cuộc sống đang no đủ của người dân.
Thế thì tôi nghĩ là đây là.
Là bức ảnh mà nó.
Nó hội đủ được rất nhiều.
Nhiều yếu tố, vừa là cái.
Bố cục tạo hình.
Thứ hai nữa là cái khoảnh khắc bấm máy.
Cũng là khá tốt. Bản thân tôi.
Nếu mà là đi chụp thì tôi nghĩ là.
Chắc cũng chỉ xoay sở.
Loanh quanh ở chỗ khu vực này thôi.
Vâng, và cảm ơn những chia sẻ vừa rồi.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Rõ ràng là tác phẩm ảnh này rất là xuất sắc.
Để đoạt giải nhất của chương trình.
Và xin được một lần nữa chúc mừng tác giả.
Ngọc Như Hải với tác phẩm Hội xuống đồng.
Đã giành giải nhất của cuộc thi.
Và thưa quý vị, như vậy là.
Bảy tác phẩm còn lại sẽ được.
Trao giải khuyến khích của chương trình.
Và sau đây chúng tôi xin được.
Đọc tên từng tác phẩm.
Tác phẩm Đoàn du khách Israel.
Với lễ hội hương sắc trà xuân.
Chè đặc sản Tân Cương.
Của tác giả Thanh Huyền đến từ Thái Nguyên.
Đoạt giải khuyến khích của chương trình.
Tác phẩm Tuổi thơ Hòn đất.
Của tác giả Huỳnh Mỹ Thuận đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm Rước Thành Hoàng Làng.
Của tác giả Phạm Ngọc Thạch.
Đến từ Hà Nội.
Tác phẩm Vui Xuân.
Của tác giả Nguyễn Mạnh Hải đến từ Sơn La.
Tác phẩm Xuân Hạnh Phúc.
Của tác giả Trần Thu Hà đến từ Hà Nội.
Tác phẩm Lễ hội làng Đồng Kỵ.
Của tác giả Nguyễn Hồng Nhung.
Đến từ Hà Nội.
Tác phẩm Mặc áo cho hoa.
Của tác giả Lê Hữu Thiết đến từ Đồng Nai.
Xin được chúc mừng các tác giả.
Vâng, và ngay sau đây.
Thì xin mời các thành viên trong tổ thư ký.
Hãy giúp chúng tôi kết nối với tác giả Ngọc Như Hải.
Để cùng lắng nghe chia sẻ.
Cảm xúc của anh khi biết thông tin mình đoạt giải nhất.
Của chương trình lần này. Xin mời tổ thư ký.
Xin chào tác giả Ngọc Như Hải.
Chúng tôi gọi điện cho anh từ chương trình.
Vẻ đẹp Việt Nam.
Tác phẩm Hội xuống đồng của anh đã đoạt giải nhất.
trong chương trình về đèn việt nam
số tháng hai năm hai nghìn mười chín
Chúng tôi rất muốn biết cảm xúc của anh lúc này.
Khi mà biết tác phẩm của mình đã đoạt giải cao.
Trong cuộc thi tháng này ạ?
Vâng, xin trước hết là xin cảm ơn.
Chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Của truyền hình Nhân dân. Tôi nhận được thông.
tôi nhận được thông tin này
Lấy làm vui.
Và phấn khởi và cũng.
Có một chút tự hào ạ. Để thầy trả lời là thế. Xin cảm ơn ạ.
Vâng, tác giả Ngọc Như Hải là một tác giả.
Khá là quen thuộc với chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Vậy thì đối với tác phẩm Hội xuống đồng thì.
Anh đã chụp trong cái khoảng thời gian nào?
Và cái khoảnh khắc mà anh bắt cái bức ảnh này.
Như thế nào ạ?
Dạ vâng, đây là cái lễ hội đặc sắc.
Của bà con thuộc xã.
Trung Thành, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Diễn ra vào mùng 3 Tết.
Âm lịch hàng năm.
Có truyền thống lâu đời.
Được rất đông người dân tham gia.
Người mà xuống ruộng cày thì.
Đều mặc cái trang phục truyền thống.
Ngày xưa thì là.
Cày bằng trâu bò.
Còn bây giờ thì đã đổi mới.
Và cày bằng máy.
Tác phẩm Xuống Đồng này thì tôi đã.
Từng chụp nhiều năm ở lễ hội này rồi.
Nhưng tôi cứ thấy.
Ảnh của tôi cứ na ná lẫn vào.
Các cái tác phẩm của đồng nghiệp đã chụp.
Vậy năm nay tôi có một sự chuẩn bị.
Đến để quan sát.
Trước cái địa điểm diễn ra lễ hội.
Tìm ra một cái lối chụp mới.
Tôi tìm ra điểm chụp mới.
Có rất là ưng ý.
Có một chi tiết khá là thú vị.
Là năm nay có một cái ngôi nhà.
Hai tầng nó mới xây cạnh.
Cái cánh đồng này. Vâng. Vâng.
Thế và tôi đã.
Lựa thời cơ khoảnh khắc.
Và đã may mắn được một tấm ảnh ưng.
Gửi tới ban tổ chức cuộc thi.
Và được ban giám khảo để ý ạ.
Cảm ơn tác giả Ngọc Nhí Hải.
Và các thành viên ban giám khảo của chúng tôi thì.
Cũng có một vài câu hỏi.
Dành cho tác giả về bức ảnh này ạ.
Xin mời các thành viên giám khảo.
Xin mời giám khảo Bá Dung ạ.
Xin chào tác giả Ngọc Như Hải.
Xin được chúc mừng anh đã được ban giám khảo.
Hội đồng giám khảo bình chọn là giải nhất.
Của cuộc thi hôm nay.
Tôi cũng vừa nghe cái chia sẻ của anh.
Và phải nói rằng là.
Tôi cũng rất gắn bó với nông thôn, nông nghiệp, nông dân.
Cái bức ảnh của anh.
Nó nói lên một cái nông thôn mới.
Nông thôn hiện đại.
Đối với tôi thì hai cái chi tiết đấy là tôi rất thích.
Và bên cạnh đó thì người.
Và cái cảnh đang xuống đồng đấy.
Nó thể hiện cái tính động của bức ảnh.
Tôi rất thích.
Xin hỏi anh một câu thôi, như vậy thì anh có gắn bó với đề tài này lâu không?
Như anh vừa chia sẻ là anh đã chụp rất nhiều lần.
Vậy thì năm sau anh có chụp chỗ này nữa không?
Và đối với anh thì cái gì?
Làm cho anh có thể là gắn bó được với cái chủ đề này?
Cái đề tài này.

Vì tôi là quê ở Phú Bình.
cái đề tài nông nghiệp này bởi vì

Lúa đang.
Cho nên là.
Cũng gắn bó với lại.
Cái nông nghiệp này rất nhiều.
Và chúng tôi cũng hay đi chụp ở các cái vùng nông thôn.
Và cái chụp cái lễ hội này.
Thì tôi cũng đã chụp nhiều lần.
Thế nhưng mà nó cứ.

cho nên là có một cái góc độ cao hơn

May mắn là năm nay.
chỉ có mỗi mình có cái duy nhất về chủ hội góc độ này
Cạnh cánh đồng cho nên là có một cái góc độ cao hơn. Thế và cái góc độ này thì cũng nói với anh là năm nay chỉ có mỗi mình tôi duy nhất là chụp ở góc độ này, còn tất cả các đồng nghiệp thì đều chụp bên.
Tôi cũng thấy.
Rất thú vị khi cái chia sẻ của anh cũng trùng hợp.
Với cái ý nghĩ của tôi.
Xin chúc mừng tác giả. Vâng.
Cảm ơn giám khảo Ba Dung và một lần nữa xin chúc mừng tác giả Ngọc Như Hải.
Và hy vọng.
Trong những chương trình tháng sau thì anh cũng sẽ.
Gửi ảnh đến tham dự với chúng tôi.
Dạ vâng, xin cảm ơn ạ.
Vâng, và một lần nữa xin được chúc mừng.
Tác giả Ngọc Như Hải.
Với tác phẩm Hội xuống đồng.
Đã giành giải nhất của cuộc thi tháng này.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ.
Những ý kiến của các thành viên trong ban giám khảo.
Chính những ý kiến, những chia sẻ này đã làm nên thành công.
Của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam của chúng ta.
Và cũng cảm ơn sự hưởng ứng tích cực.
Của những người yêu nhiếp ảnh trên cả nước.
Và ngay sau đây, thay mặt ban tổ chức.
Tôi xin phép được công bố.
Chủ đề của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
tháng ba năm hai nghìn mười chín
Đó là Vì biên cương Tổ quốc.
Ngay từ bây giờ quý vị và các bạn.
Có thể gửi tác phẩm dự thi về cho chúng tôi.
Theo địa chỉ.
Thời hạn nhận ảnh sẽ là trước 24.
Ngày 21 tháng 3 năm 2000.
Quý vị và các bạn cũng có thể.
Truy cập vào fanpage của chương trình.
Tại địa chỉ facebook.com/ gạch chéo.
Vẻ đẹp Việt Nam NG để tìm hiểu về thể lệ.
Cũng như thông tin của cuộc thi.
Thời gian chúng tôi công bố 10 tác phẩm ảnh.
Trong cuộc thi đồng hành ảnh trong tuần.
Sẽ là thứ Bảy ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Chương trình hôm nay của chúng tôi xin được.
Kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại